Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, sáng nay Hà Nội tiếp tục ghi nhận thêm một ca nhiễm COVID-19 mới.
Liên quan đến chùm ca bệnh Bệnh viện Việt Đức.
Ca nhiễm mới là người ở huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An và là trường hợp F1.
Như vậy, tính từ ngày 30 tháng 9 đến 6 giờ sáng nay mùng 5 tháng 10.
Liên quan đến Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức đã ghi nhận tổng số 42 ca mắc.
Trong đó ghi nhận tại Hà Nội là 34 ca và 8 ca mắc ghi nhận tại các tỉnh khác.
Gồm Nam Định 4 ca, Hà Tĩnh 2 ca, Hưng Yên 1 ca và Hải Dương 1 ca.
Cũng liên quan đến chùm ca bệnh này, tính đến sáng nay, Hà Nội đã lấy được gần 17.700 mẫu xét nghiệm.
Gồm nhân viên y tế, người bệnh, người chăm sóc hiện đang ở trong bệnh viện, khu dân cư xung quanh bệnh viện.
Người về từ bệnh viện, trong đó có gần 16.300 mẫu đã có kết quả.
Qua đó phát hiện 34 ca dương tính, gồm 31 ca trong bệnh viện và 3 ca ở khu vực dân cư xung quanh bệnh viện.
Hiện trên địa bàn thành phố Hà Nội cũng đã ra soát được hơn 7.200 người có liên quan đi đến Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức từ ngày 15 tháng 9.
Từ đêm ngày 4 tháng 10 đến rạng sáng ngày hôm nay, Bệnh viện Việt Đức đã phối hợp với các cơ quan đơn vị.
Đưa hơn 1.000 bệnh nhân và người nhà bệnh nhân đến ba bệnh viện Thanh Nhàn, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội và Bệnh viện Đức Giang.
Để làm giảm mật độ giãn cách trong bệnh viện.
Bắt đầu từ 0 giờ ngày hôm nay, toàn tỉnh Phú Yên sẽ áp dụng giãn cách xã hội.
Theo nguyên tắc chỉ thị 19, ngoại trừ xã An Chấn, huyện Tuy An thực hiện theo nguyên tắc chỉ thị số 15.
Theo đó, người dân được tập thể dục thể thao ngoài trời, được tắm biển trở lại theo khung giờ từ 4 giờ đến 7 giờ hàng ngày.
Nhưng không quá 30 người. Khách sạn, nhà nghỉ, cơ sở lưu trú được hoạt động tối đa 50% công suất.
Người sử dụng dịch vụ phải được tiêm ít nhất một mũi vaccine phòng covid mười chín.
Các điểm kinh doanh dịch vụ ăn uống, giải khát, nhà hàng, khách sạn.
Cũng được phép hoạt động từ ngày sáu.
Tháng 10 với điều kiện chấp hành nghiêm quy định chống dịch.
Tỉnh Phú Yên cũng yêu cầu ngành chức năng và các địa phương tăng cường quản lý chặt chẽ.
Người từ vùng có dịch về địa phương, giám sát tốt việc dừng đỗ các phương tiện lưu thông trên tuyến quốc lộ 1A.
Đi qua địa bàn tỉnh.
Thưa quý vị và các bạn, trong dòng người chịu ảnh hưởng nặng nề bởi đại dịch COVID-19.
Có những người nhiều tháng trời thất nghiệp, không có tiền.
Thậm chí không có cả phương tiện để về quê.
Nên họ đành chấp nhận việc đi bộ.
Chính vì vậy mà Sở Giao thông Vận tải tỉnh Đắk Lắk đã phối hợp với lực lượng công an tỉnh.
Vừa hỗ trợ vận chuyển 1.800 người dân đi bộ từ các tỉnh thành phía Nam về các tỉnh phía Bắc.
Tất cả số công dân này chủ yếu ở các tỉnh như Cao Bằng, Yên Bái, Lai Châu, Sơn La, Lạng Sơn.
Đến làm công nhân ở tỉnh Bình Dương và Đồng Nai.
Sau khi dịch bùng phát, các công ty đóng cửa, những người này bị thất nghiệp.
Khi các tỉnh thành phía Nam nới lỏng giãn cách xã hội vì không còn tiền và phương tiện để về quê.
Họ đã phải đi bộ.
Trong số này có rất nhiều người là trẻ em và phụ nữ đang mang thai.
Khi đến các địa phương, bà con đều được lực lượng chức năng dùng xe ô tô trở qua bàn giao cho tỉnh tiếp theo.
Sau khi tiếp nhận từ tỉnh Đắk Nông, cơ quan chức năng tỉnh Đắk Lắk đã hỗ trợ cơm ăn, nước uống, các nhu yếu phẩm cần thiết.
Rồi dùng xe ô tô vận chuyển những người này đến bàn giao cho tỉnh Gia Lai.

rồi dùng xe ô tô vận chuyển những người này đến bàn giao cho tỉnh gia lai
Tính từ ngày hai đến sáng nay, mùng 5 tháng 10, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Đắk Lắk phối hợp với lực lượng công an tỉnh.
Đã điều động 42 chuyến xe ô tô chở 1.800 công dân từ chốt kiểm dịch phía Nam của tỉnh.
Đến bàn giao cho tỉnh Gia Lai để giúp bà con tiếp tục hành trình về quê an toàn.
Tin an ninh trật tự đáng chú ý, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc.
Vừa bắt giữ đối tượng Phùng Thị Nga, trú tại huyện Yên Lạc để điều tra về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Trong thời gian từ tháng 10 năm 2020 đến nay, Phùng Thị Nga đã sử dụng nhiều tài khoản Facebook.
Và tài khoản YouTube Dân Oan Vĩnh Phúc để đăng tải nhiều bài viết, video có nội dung xuyên tạc.
Nói xấu, không đúng sự thật, bôi nhọ xúc phạm danh dự, nhân phẩm, uy tín đối với các tổ chức cá nhân của huyện Yên Lạc.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến uy tín danh dự của cá nhân các đồng chí lãnh đạo cũng như vai trò, vị trí, chức năng của các cơ quan nhà nước.
Gây dư luận xấu trong cán bộ, đảng viên, quần chúng nhân dân và ảnh hưởng đến an ninh chính trị trên địa bàn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Lạc đã ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Phùng Thị Nga.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Đồng thời tiến hành khám xét nơi ở của đối tượng, thu giữ được nhiều đồ vật tài liệu có liên quan đến vụ án.
Lừa đảo chiếm đoạt hơn 20 tỷ đồng của các bị hại, Nguyễn Thị Mỹ Lý trú tại thị xã Đức Phổ.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam.
Với công việc là kế toán của nhà máy gạch tuy nen Phổ Phong, Nguyễn Thị Mỹ Lý đã tiếp cận với nhiều người.
Và đưa ra nhiều thông tin gian dối không đúng sự thật để người khác tin tưởng đưa tiền cho Lý vay rồi chiếm đoạt hơn 20 tỷ đồng.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra đã thực hiện lệnh khám xét chỗ ở đối với đối tượng.
Để phục vụ công tác điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi thông báo những ai là bị hại của Lý.
Thì đến văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi trình báo phối hợp.